một nam thanh niên mang theo súng tự chế đang vượt biên trái phép từ bên kia biên giới về việt nam

Cầm súng đuổi theo Phi. Trong lúc vật lộn, Đức rút con dao đâm ba nhát vào người Phi. Phi được đưa đi cấp cứu nên không ảnh hưởng đến tính mạng. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trương Văn Đức 10 năm tù giam về tội giết người. Một nam thanh niên mang theo súng tự chế đang vượt biên trái phép từ bên kia biên giới về Việt Nam đã bị lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn và công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An phát hiện xử lý. Ngày 5 tháng 5, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát địa bàn.
Tại khu vực bản Tiền Tiêu, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn đã phát hiện một nam thanh niên đi từ hướng bên kia biên giới về Việt Nam.
Qua kiểm tra, niên tên Lầu Bá Chỉa, sinh năm 1993, trú tại bản Trà Lạt, xã Mường Tiếp, huyện Kỳ Sơn, xuất cảnh sang Lào vào ngày 31 tháng 1, chưa làm thủ tục nhập cảnh.
Kiểm tra hành lý của Chỉa, lực lượng chức năng phát hiện một khẩu súng tự chế, 207 viên thuốc phóng kích nổ hình trụ màu vàng.
Một túi đạn bi và một số tăng vật liên quan khác.
Hiện lực lượng chức năng đã đưa đối tượng đi cách ly tập trung theo quy định và tiến hành điều tra vụ việc.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa phát hiện xe ô tô do Trần Đình Thuận, trú tại huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk điều khiển.
Trên xe vận chuyển nhiều máy làm mát, máy lọc nước không có hóa đơn chứng tử, chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vào khoảng 7 giờ ngày bảy tháng 5 tại quốc lộ 1A, đoạn đi qua địa phận xã Nam Trạch, huyện Bố Trạch.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an huyện Bố Trạch phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Đã dừng xe ô tô mang biển kiểm soát 76C 77755, phát hiện trên xe vận chuyển 60 máy làm mát, 20 máy lọc nước và 450 thiết bị linh kiện lọc nước.
Tổng giá trị ước tính khoảng 300 triệu đồng.
Tất cả số hàng trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, có dấu hiệu vi phạm trong lĩnh vực gian lận thương mại.
Lại.
Tin quốc tế.
Thưa quý vị, hôm nay nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày chiến thắng trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Ngày 9 tháng 5 năm 1945, ngày 9 tháng 5 năm 2020, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng đến Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Vladimirovich Putin.
Thư chúc mừng có đoạn viết: thắng lợi của cuộc chiến chống chủ nghĩa phát xít cách đây 75 năm là mốc son chói ngời trong lịch sử nhân loại.
Là một trong những chiến thắng vĩ đại nhất của thế kỷ 20, mang tầm vóc, giá trị và ý nghĩa.
Thời đại sâu sắc, quân đội và nhân dân Xô Viết anh hùng đã hy sinh biết bao xương máu, đập tan mưu đồ chiến tranh.
Và mộng bá chủ thế giới của Hitler, cứu nhân loại thoát khỏi thảm họa phát xít.
Thắng lợi của Liên Xô và đồng minh đã tạo dòng thác cách mạng giải phóng dân tộc trên khắp các châu lục.
Làm lung lay từng bước sụp đổ hệ thống thuộc địa của chủ nghĩa đế quốc và thực dân tại châu Á, châu Phi và Mỹ Latin.
Được tiếp sức bởi thắng lợi lịch sử này, nhân dân Việt Nam đã đoàn kết đồng lòng, tiến hành tổng khởi nghĩa.
Giành chính quyền, làm nên thắng lợi vẻ vang của cuộc cách mạng tháng 8 năm 1945, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Và mở ra kỷ nguyên độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Cũng nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư mừng đến Thủ tướng Liên bang Nga Mikhail Vladimirovich Mishustin.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi thư mừng đến Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Liên bang Nga Sergei Viktorovich Lavrov. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân và ngay sau đây biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị nội dung chính trong các số báo ra sáng ngày hôm nay. Xin mời chị Thu Hương ạ. Vâng, xin được cảm ơn chị Minh Hương. Thưa quý vị,
Chủ tịch Hồ Chí Minh rất coi trọng những tấm gương người tốt việc tốt. Người cho rằng một tấm gương sống còn có giá trị hơn 100 bài diễn văn tuyên truyền.
Đối với anh hùng, dũng sĩ, chiến sĩ thi đua được Đảng và Nhà nước khen thưởng thì phải qua nhiều cấp, nhiều ngành để cân nhắc và xét duyệt.
Còn với người tốt làm những việc tốt thì việc khen thưởng có thể đơn giản hơn.
Theo đó thì nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân đã vinh dự được Bác Hồ tặng huy hiệu về thành tích đã đạt được.
Theo bài viết trên báo Công an Nhân dân, việc đó đã động viên khích lệ kịp thời để có hàng nghìn tấm gương người tốt việc tốt trên khắp cả nước.
Trên báo thấy tấm gương người tốt việc tốt nào, nhất là những người đi đầu khởi xướng phong trào.
Bác liền cử cán bộ đi xác minh và tặng huy hiệu Bác Hồ cho người có thành tích xứng đáng.
Trong số hàng nghìn tấm gương việc tốt này, vào ngày đó thì có rất nhiều tấm gương các chiến sĩ công an nhân dân vinh dự được Bác tặng huy hiệu.
Là nguồn động viên tinh thần lớn lao, giúp lực lượng công an vượt qua mọi khó khăn để cùng với quân và dân cả nước làm nên những chiến tích phi thường mà cả thế giới phải ngưỡng mộ.
Đã gần 50 năm trôi qua.
Nhắc lại câu chuyện về những tấm huy hiệu Bác Hồ tặng cho lực lượng công an khiến ai trong chúng ta cũng không khỏi xúc động bồi hồi.
Tại Bảo tàng Công an Nhân dân vẫn còn lưu giữ bút tích của Bác trên những tờ báo Công an Nhân dân và huy hiệu các đồng chí công an được nhận.
Những kỷ vật như chiếc cầu nối giữa quá khứ, hiện tại và tương lai, để thông qua những hiện vật đó.
Thế hệ trẻ ngày hôm nay hiểu hơn về lịch sử công an nhân dân, về tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh để ra sức thi đua học tập.
Tiếp nối thế hệ cha anh, viết tiếp những trang sử vàng.
Với tinh thần khôi phục kinh tế quyết thắng trận này, Hội nghị Chính phủ và doanh nghiệp được truyền hình trực tuyến vào sáng nay ngày 9 tháng 5.
Với 63 điểm cầu địa phương, 30 điểm cầu các bộ ngành.
Hội nghị cũng sẽ là dịp để khơi dậy tinh thần, truyền đi một thông điệp chung sức đồng lòng để vươn lên bứt phá.
Thông tin đăng tải trên báo Tuổi Trẻ số ra sáng ngày hôm nay.
Báo Tuổi Trẻ dẫn lời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, hội nghị phải thể hiện tinh thần yêu nước.
Quyết tâm trong điều kiện.
Mới như lò xo bị nén lại trong mấy tháng qua giờ bật lên để phát triển.
Có chí thì nên, chứ không bàn lùi, than nghèo kể khổ.
Hội nghị dự kiến có khoảng 6.000 người tại các điểm cầu với truyền hình trực tiếp.
Doanh nghiệp, trên 5 triệu hộ kinh doanh và nhân dân cả nước có thể theo dõi.
Hội nghị sẽ tập trung thảo luận vào 4 nhóm vấn đề chính.
Thứ nhất là đánh giá chung về ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 đến hoạt động sản xuất kinh doanh của cộng đồng doanh nghiệp.
Thứ hai là đánh giá tác động và khả năng hấp thụ các chính sách đã được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành địa phương ban hành.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp ứng phó với dịch bệnh COVID-19 và duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thứ ba là nhận định các cơ hội và thời cơ phát triển trong bối cảnh mới và thay đổi lớn do ảnh hưởng từ đại dịch COVID-19.
Thứ tư là các bộ ngành địa phương và đặc biệt là cộng đồng doanh nghiệp nêu sáng kiến, kiến nghị, đề xuất với Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ các giải pháp cần thiết.
Để hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi và phát triển sau đại dịch.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay cũng đã thông tin về hội nghị giữa Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và các doanh nghiệp sẽ được tổ chức vào ngày hôm nay.
Những thay đổi lớn của cung cầu, chuỗi cung ứng thị trường sau các tác động sâu rộng của dịch bệnh COVID-19 và hiệu quả tác động tích cực từ hàng loạt chính sách hỗ trợ của chính phủ.
Cũng như các bộ ban ngành địa phương trong cả nước, là cơ hội để cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Ứng và phát triển trong bối cảnh mới.
Dẫn lời tiến sĩ Trần Hoàng Ngân, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh, Thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 65,6% doanh nghiệp siêu nhỏ vốn dưới 3 tỷ đô la Mỹ, là đối tượng dễ bị tổn thương nhất.
Còn theo giáo sư tiến sĩ Hồ Đức Hùng, Đại học Kinh tế Tp Hcm, thì các doanh nghiệp vừa và nhỏ là đối tượng dễ bị tổn thương nhất.
Nhưng cũng là những đối tượng nhanh phục hồi nhất khi mà các ngành nghề, lĩnh vực được mở cửa trở lại trong bối cảnh bình thường mới. Chính vì.
Thế mà các giải pháp hỗ trợ cần tập trung vào khu vực doanh nghiệp này theo chuỗi giá trị, định hướng và thị trường.
Trong khi đó, theo ông Nguyễn Văn Thân, Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa, thì khi đưa ra những khó khăn của mình.
Phải đúng và minh bạch thông tin để các ngân hàng trực tiếp cho vay nhìn thấy.
Quan trọng hơn, song song với các giải pháp hỗ trợ từ phía các bộ ngành, các chủ doanh nghiệp cũng cần phải chủ động thích ứng với hoàn cảnh.
Và tìm lối đi phù hợp cho doanh nghiệp của mình.
Trong đó đặc biệt lưu ý cần nắm bắt các chính sách của nhà nước để có thể tiếp cận với hỗ trợ.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về tình hình giao thông.
Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng đang phối hợp với công an thành phố Hồ Chí Minh để xác minh xử lý nhóm phượt thủ đi xe máy ném đá vào xe khách trên quốc lộ 20.
Ngày 7 tháng 5, trên mạng xã hội TikTok và Facebook đồng thời xuất hiện hình ảnh video ghi lại cảnh nhóm phượt thủ chạy xe máy.
Rượt đuổi rồi dùng đá ném vào xe khách 16 chỗ trên quốc lộ 20 đoạn qua huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Sau khi phát hiện vụ việc, công an huyện Di Linh đã chỉ đạo cơ quan chức năng xác minh điều tra.
Được biết, biển số gắn trên các xe máy phần lớn thuộc quản lý của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hồ Chí Minh.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa yêu cầu tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm trong hoạt động vận tải hàng hóa, nhất là đối với phương tiện chở quá tải.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết để tiếp tục chấn chỉnh hoạt động vận tải hàng hóa, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong hoạt động kinh doanh.
Các đơn vị doanh nghiệp vận tải cần tăng cường công tác giám sát qua thiết bị giám sát hành trình, cảnh báo nhắc nhở lái xe vi phạm.
Có chế tài xử lý nghiêm đối với lái xe vi phạm thay đổi các thông số kỹ thuật của xe trái với quy định, vận chuyển hàng hóa quá khối lượng cho phép.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội giao lực lượng thanh tra tiếp tục thực hiện kế hoạch kiểm tra xử lý vi phạm hành chính trong hoạt động kinh doanh vận tải.
Trong đó kiên quyết xử lý các vi phạm của lái xe, chủ xe ô tô vận chuyển hàng hóa, vi phạm các quy định về tải trọng xe, kích thước thùng xe để rơi vãi vật liệu rời.
Các xe quá khổ giới hạn của cầu đường, các quy định về xếp hàng hóa.
Tại khoản 2 điều 62, dự thảo luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông do Bộ Công an đưa ra mới đây.
Người lái xe gắn máy, kể cả xe máy điện có dung tích xi lanh dưới 50 cm khối hoặc có công suất động cơ điện không quá 4 kW, phải được đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe hạng A0.
Điểm A khoản 1 điều 63 của dự thảo luật cũng quy định người đủ 16 tuổi trở lên được cấp giấy phép lái xe hạng A0.
Như vậy là sẽ có hàng vạn người dưới 18 tuổi đang điều khiển xe dưới 50 phân khối phải tham gia đào tạo để được cấp giấy phép theo quy định.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên An ninh ngày mới xung quanh vấn đề này.
Tại một cổng trường cấp 2, phần lớn các em học sinh đều đi xe có phân khối dưới 50 cm khối.
Tuy nhiên, việc các em tham gia giao thông nhưng không ít trường hợp lại thiếu kỹ năng điều khiển phương tiện cơ giới.
theo con bạn như con mà đi xe phân khối dưới năm mươi cm thì có cần phải thi bằng lái không
Dạ, chỉ cần đủ tuổi, không cần thi bằng lái.
Ừ. Thế bây giờ mà quy định mà bảo thi bằng lái thì con nghĩ thế nào?
Thì con sẽ phải đi thi bằng lái để được đi xe.
Thi bằng lái thứ nhất là để mình hiểu biết hơn về luật về an toàn giao thông để mình tham gia giao thông tốt hơn.
Là thứ hai là cái cách để mình tham gia giao thông nó sẽ an toàn hơn.
Theo luật giao thông đường bộ năm 2008, người điều khiển xe gắn máy dưới 50 cm khối không cần giấy phép lái xe.
Tuy nhiên, thực tế hiện nay rất nhiều trường hợp các xe này có vận tốc cao nhưng lại được học sinh tầm 14, 15 tuổi điều khiển như thế này.
Với nhiều phụ huynh, việc cho con em mình sử dụng xe dưới 50 phân khối vẫn khiến họ cần cân nhắc.
Và đề xuất của Bộ Công an là phải thi.
Cấp bằng đối với trường hợp này là cần thiết.
Gia đình tôi thì vẫn là chưa dám mua xe dưới 50 phân khối cho các cháu.
Lý do cũng chính là vì là bây giờ ra ngoài đường ấy, tôi cảm thấy là tôi thấy là các cháu đi rất là ẩu.
Cái chính là do các cháu chưa nhận thức được nhiều về cái an toàn giao thông thôi.
Nên là cái đề xuất mà của Bộ Công an ấy là thi bằng lái xe dưới 50 phân khối thì chúng tôi và gia đình chúng tôi rất là ủng hộ.
Và tôi nghĩ là cũng có nhiều phụ huynh cũng sẽ ủng hộ như tôi thôi.
Việc tham gia giao thông của đối tượng học sinh khi điều khiển xe máy dưới 50 cm khối, xe máy điện và tình hình tai nạn giao thông cho thấy.
Việc bắt buộc người điều khiển những phương tiện này có giấy phép lái xe là cần thiết.
Tuy nhiên, cũng phải xác định rõ tốc độ thiết kế của mỗi xe.
Theo các chuyên gia giao thông, việc các xe có phân khối nhỏ nhưng tốc độ trên 50 km trên giờ thì bắt buộc phải có bằng lái xe theo quy định.
Cái xe gắn máy là anh phải thỏa mãn cả hai tiêu chí.
Một là tốc độ thiết kế không được vượt quá.

Mô tô. Mà cái mô tô là phải chạy, là phải có giấy phép lái xe. Một cái động cơ, một cái xe chạy bằng động cơ điện có thể là chỉ 3 kW thôi.
Nhưng mà tốc độ thiết kế lại 65 km một giờ thì cái người điều khiển xe đó cũng phải có giấy phép lái xe.
Và như vậy là thay vì chúng ta sửa cái luật giao thông đường bộ 2009.
Chúng ta chỉ cần viết một câu là người điều khiển mô tô phải có giấy phép lái xe.
Chấm hết. Rất ngắn gọn, rất chính xác.
Việc bắt buộc người điều khiển xe gắn máy dưới 50 cm khối, xe máy điện đang lấy ý kiến dự thảo đã nhận được sự đồng thuận của nhiều chuyên gia giao thông và người dân.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra là việc đào tạo sát hạch, cấp giấy phép lái xe phải được thực hiện chặt chẽ, tránh hình thức để đạt hiệu quả như dự thảo đề ra.
Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố đề thi minh họa lần thứ hai, thay thế cho đề thi minh họa đã công bố vào cuối tháng 3.
Đề thi lần này, ngay khi công bố.
Đã thu hút sự quan tâm của dư luận, đặc biệt là các em học sinh cuối cấp.
Và theo đánh giá, đề thi năm nay đã có những điều chỉnh phù hợp với nội dung tinh giản chương trình đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Ngay sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố đề thi minh họa lần thứ hai.
Ngay tiết học đầu tiên, nhiều giáo viên của các lớp 12 đã dành toàn bộ thời gian để đánh giá đề thi.
Nhìn chung, độ khó của đề thi giảm đi so với đề tham khảo lần 1 nên đa phần học sinh thấy tự tin và yên tâm hơn.
Khi Bộ vừa công bố bộ đề thi.
Thì em đã có xem qua được ba môn thi chính, đó là môn toán, văn và ngoại ngữ.
Thì theo em thấy thì so với bộ đề minh họa lần thứ nhất mà bộ đã đưa ra.
Em thấy bộ đề thi này lần này vừa sức hơn so với tổng thể học sinh và đối với cá nhân em.
Đối với bộ môn văn thì.
Là bộ môn em học lực trung bình khá.
Thì em có thể làm được đến 70 đến 80% của bộ đề thi.
Còn bộ môn toán với tiếng Anh thì em có thể làm được.
90% đến 100%. Em thấy đề có vẻ khá.
Nhìn chung thì đề vừa sức với học sinh.
Cũng có nhiều câu có vẻ hơi khó làm.
Nhưng mà về phần lớn thì bạn có vẻ được tầm 70.
Dễ thở hơn cho học sinh.
Nhưng sẽ lại là bài toán khó cho tuyển sinh của các trường đại học.
Bởi nếu ở đề của năm trước.
Từ câu 35 của bài thi 50 câu đã bắt đầu có sự phân hóa và tăng dần về độ khó.
Thì ở đề thi này phải đến câu 45.
Tức là độ phân hóa chủ yếu nằm ở 5 câu cuối cùng.
Như vậy, đề thi chỉ có 5 đến 10% để phân loại thí sinh.
Đánh giá về cái đề như thế này.
Thì cái mức độ là nhận biết và thông hiểu thì nó chiếm khoảng độ 70%.
Nên là kể cả là các em không trực tiếp học ở trên lớp.
Nhưng các em lại vẫn học online và vẫn học chắc sách giáo khoa.
Thì cái việc mà các em đạt được khoảng 7 điểm đấy, ở mức độ đấy là hoàn toàn có thể đạt được. Tuy nhiên thì nó sẽ gặp một số cái khó khăn.

tuy nhiên thì nó sẽ gặp một số khó khăn trong việc là trong việc là cho các trường đại học
hiện nhiều trường đại học cho biết phương án tuyển sinh của trường
hiện nhiều trường đại học cho biết phương án tuyển sinh của trường

Cũng có thể sẽ gặp tình trạng lặp lại là 28, 29 điểm mà vẫn không đỗ được vào cái trường mình đang mong muốn.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo quyết định tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Mục tiêu chính là xét tốt nghiệp.
Chính vì thế, với những thí sinh mục tiêu là thi đại học, cần có sự ôn tập kỹ lưỡng hơn.
Và hình ảnh đẹp về đội phòng cháy chữa cháy rừng xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.